Sau khi hoàn thành dự án nạo vét suối Săn Máu với kinh phí hơn 500 tỷ đồng vào đầu năm 2000.
Các ngành chức năng tỉnh Đồng Nai và thành phố Biên Hòa đã và đang nỗ lực để thực hiện các dự án chống ngập khác.
Trong đó, dự án cấp bách nạo vét cải tạo suối Tân Mai khi hoàn thành được xem sẽ giải quyết tình trạng ngập nước nặng nhất.
Tại một số khu vực của thành phố Biên Hòa vào mùa mưa.
Thế nhưng sau hơn 3 tháng từ ngày khởi công, dự án này dường như đang dậm chân tại chỗ.
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Được khởi công từ đầu tháng 10 năm 2017. Tuy nhiên, đến thời điểm này, dự án nạo vét suối Tân Mai.
Thuộc danh mục dự án cấp bách, mục tiêu chống ngập cho đô thị Biên Hòa dường như đang dậm chân tại chỗ.
Nguyên nhân chính là do vướng mắc về giải phóng mặt bằng, trong đó hàng trăm cây xanh nằm trong khu vực lòng suối.
Cùng với vướng mắc một số hộ dân chưa thể giải tỏa nên đơn vị thi công không có đường vào.
Ngoài ra không hiểu vì lý do gì, đoạn giữa tuyến suối lại bị trồng với dự án khu dân cư của công ty trách nhiệm hữu hạn Thành Thái Thịnh.
Điều đáng nói vướng mắc mới phát sinh sau khi khởi công.
Những cái mà phát sinh này thì do những yếu tố nhất là trong hồ sơ thiết kế có thể là không cập nhật kịp thời.
Rồi bên chủ đầu tư cũng chưa có những đầy đủ các thông tin.
Về các cái dự án trùng lắp hoặc là về các cái hồ sơ về cây xanh, cho nên là những cái này nó là cái phát sinh.
Sau khi mà triển khai thi công thì nhà thầu mới phát hiện ra các cái điểm phát sinh này và báo cáo.
Thì lúc đó là các cơ quan mới nắm được thông tin này.
Trước những vướng mắc hiện nay, chủ đầu tư dự án là Ban Quản lý Dự án thành phố Biên Hòa cho rằng.
Đây là những phát sinh sau khi khởi công thực hiện dự án.
Do đó đơn vị đang khẩn trương trình các cơ quan chức năng của tỉnh Đồng Nai tìm hướng tháo gỡ.
Riêng việc giải tỏa các hộ dân đầu tuyến đang được đẩy nhanh.
Dự kiến sẽ hoàn thành trong quý I năm 2018.
Quan trọng nhất hiện nay là hai dự án trồng nhau cần sớm được Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai sớm có hướng tháo gỡ.
Ban quản lý dự án cũng đã họp các ban ngành.
Cũng đã có theo cùng với lại công ty trách nhiệm hữu hạn Thành Thái Thịnh.
Để mà có cái phương án và thống nhất các cái điểm tiếp cận và điểm nào làm hay điểm nào không làm, điểm nào trùng hay không trùng.
Về phía ban đã cho chồng ghép hai cái dự án lên.
Có những rất nhiều điểm là không có trùng với lại cái giữa cái suối hiện hữu và cái quy hoạch mà đang trình điều chỉnh.
Do đó thì cũng đang báo cáo thành phố để xin ý kiến.
Mà thành phố cũng có cái báo cáo với lại tỉnh để có cái thực hiện cái phần suối làm sao cho nó được đảm bảo được.
Vừa theo quy hoạch và theo cái thuận lợi.
Dự án nạo vét cải tạo suối Tân Mai dài gần 2 km, điểm đầu là đường Đồng Khởi và điểm cuối tuyến đổ ra sông Đồng Nai.
Tổng kinh phí đầu tư từ ngân sách nhà nước là hơn 45 tỷ đồng.
Đây là dự án có ý nghĩa rất quan trọng.
Khi hoàn thành sẽ góp phần giải quyết tình trạng ngập nước nghiêm trọng nhất.
Ở hai tuyến đường giao thông cửa ngõ của thành phố Biên Hòa là Đồng Khởi, Phạm Văn Thuận cùng với khu dân cư Tân Mai.
Do đó, để có thể thi công dự án, bảo đảm tiến độ đề ra, góp phần chống ngập cho đô thị Biên Hòa trong mùa mưa tới.
Thì những vướng mắc về giải phóng mặt bằng cần sớm được giải quyết ngay từ bây giờ.